Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 19 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 11,
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,3 độ Vĩ Bắc, 112,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 19 h ngày 5 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông, trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa, sau đó đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Từ đêm nay, mùng 4 tháng 11 đến mùng 6 tháng 11, ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm một đợt.
Ở Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Con Tum, Gia Lai, Phú Yên có mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ khoảng 100 đến 200 mm một đợt.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 11, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ khoảng 100 đến 200 mm một đợt.
Ngày 4 tháng 11, theo thông tin từ Sở Chỉ huy Tiền.
Phương tỉnh Quảng Nam, trước tình hình phức tạp của cơn bão số 10, từ ngày mai mùng 5 tháng 11.
Các hoạt động tìm kiếm những người còn đang mất tích tại huyện Nam Trà My và huyện Phước Sơn sẽ được tạm dừng để bảo đảm an toàn cho các lực lượng.
Do ảnh hưởng của bão số 10, dự báo từ đêm nay mùng 4 tháng 11 đến ngày mùng 6 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam sẽ xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Do đó, để bảo đảm an toàn cho lực lượng và phương tiện tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn.
Từ sáng ngày 5 tháng 11, công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích trong các vụ sạt lở đất trên địa bàn tỉnh sẽ tạm dừng cho đến ngay sau khi bão tan và thời tiết thuận lợi mới tiếp tục tổ chức trở lại.
Trong những ngày qua, các lực lượng cứu hộ đã sử dụng nhiều phương tiện cùng gần 1.000 cán bộ chiến sĩ của các lực lượng để tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Song địa hình và thời tiết đã khiến cho công tác tìm kiếm gặp nhiều trở ngại.
Hiện còn 19 người mất tích tại các huyện Nam Trà My, Phước Sơn, Bắc Trà My và Hiệp Đức vẫn chưa được tìm thấy. Thưa quý vị.
Những ngày qua, mưa bão lũ lụt ảnh hưởng nặng nề đến các tỉnh miền Trung và trong tương lai, biến đổi khí hậu có thể gây ra nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan.
Việc hoàn thiện các quy trình vận hành của thủy điện trong việc thích ứng với biến đổi khí hậu hiện nay là điều cần thiết.
Những ngày qua, mưa lũ liên tục gây ảnh hưởng nghiêm trọng tại các tỉnh miền Trung.
Các cơ quan chức năng và người dân đang rất quan tâm về vấn đề vận hành các thủy điện nhỏ để ứng phó với thiên tai, lũ lụt.
Theo Bộ Công Thương, hiện cả nước đang có 429 nhà máy thủy điện đang vận hành, chiếm tới hơn 37% sản lượng điện hàng năm.
Trước hết cái cơ quan quản lý là phải có năng lực cái đã, phải biết nhận dạng vấn đề, phải biết cảnh báo.
Thứ hai là phải xây dựng các cái bản đồ ngập lụt, cái vùng nào nó bị nếu bị vỡ đập thì nó ngập đến đâu.
Và nó tác động đến như thế nào.
Sau đó thì phải hướng dẫn người dân và chính quyền địa phương là nếu có sự cố thì phải ứng phó như thế nào.
Và sau đó là phải hoàn thiện các cái hệ thống về truyền thông thông tin để khi có sự cố là phải báo được đến mọi người.
Trước tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu và mưa lũ kết hợp.
Việc vận hành các công trình thủy điện, hồ đập thủy lợi càng quan trọng hơn bao giờ hết.
Cần phải có quy trình vận hành, giám sát thích hợp.
Để vừa bảo đảm an toàn cho các công trình, vừa tránh việc xả tạo nên lũ trồng lũ.
Không chỉ mưa lũ, trong trường hợp hạn hán, các công trình trên cũng cần phải có phương án vận hành.
Để bảo đảm cung cấp nước cho sản xuất nông nghiệp, cho phát triển kinh tế xã hội.
Thì hiện nay chúng tôi đánh giá rất cao cái vai trò của hồ đập thủy lợi thủy điện nói chung.
Và của các hồ đập thủy điện nói riêng, phục vụ cho cái sinh hoạt, nước sinh hoạt cũng như là trong sản xuất nông nghiệp.
Trong thời gian vừa qua.
Tăng trưởng của nông nghiệp thì có rất nhiều yếu tố, trong đó có cái vấn đề là các hồ đập đã thủy điện.
Đã giữ tích trữ nước trong cái mùa mưa để mà cung cấp cho cái mùa sản xuất, đối với sản xuất cũng như đời sống dân sinh.
Tại tọa đàm vận hành thủy điện thích ứng với biến đổi khí hậu vừa qua.
Nhiều chuyên gia đã chỉ rõ hiện trạng an toàn hồ đập hiện nay.
Trong đó nhấn mạnh về việc cần có phương án quản lý vận hành thủy điện phù hợp.
Phân tích những khó khăn và đề xuất chính sách để quản lý, vận hành thủy điện phát huy hiệu quả tối đa.
Nhất là trong bối cảnh biến đổi khí hậu ngày một phức tạp.
Sau nhiều ngày bị ngập lụt do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 9.
Tỉnh đoàn Nghệ An đã huy động 5.000 đoàn viên thanh niên phối hợp với nhân dân các huyện Hưng Nguyên.
Nam Đàn, Nghi Lộc, Thanh Trương đang khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Nhằm giúp các hộ dân bị thiệt hại sớm ổn định cuộc sống.
Việc quan trọng trước mắt là dọn vệ sinh môi trường, xử lý nguồn nước.
Phun thuốc diệt trùng tại các trường mầm non và một số vùng bị ngập nặng.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Nghệ An sẽ tiếp tục chỉ đạo các cấp bộ đoàn trong toàn tỉnh.
Tiếp tục đẩy mạnh các phong trào tình nguyện bằng những việc làm thiết thực cụ thể.
Giúp đỡ nhân dân sớm ổn định cuộc sống, duy trì và phát triển các đội hình thanh niên xung kích.
Sẵn sàng kịp thời ứng phó, phòng chống và khắc phục hậu quả do thiên tai và bão lũ gây ra.
Bão số 9 đã làm cho hai tàu của Bình Định là BD 96388 TS, trên tàu có 12 lao động.
Và thuyền trưởng là ông Nguyễn Văn Minh cùng với tàu BD 97469 TS, trên tàu có 14 lao động.
Và thuyền trưởng chủ tàu là ông Võ Ngọc Đô đã bị chìm trên biển.
Khiến cho 23 lao động mất tích, 3 lao động may mắn được cứu sống.
Trước những thiệt hại của ngư dân thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định trong cơn bão số 9 vừa qua.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định phối hợp với đoàn công tác của Cục Kiểm ngư Việt Nam.
Và Ngân hàng Việt Tiên Banh chi nhánh Bình Định đã đến thăm, động viên, chia sẻ những mất mát đau thương.
Mà 23 gia đình có người thân bị mất tích trên biển trong cơn bão số 9 vừa qua.
Đoàn đã trao 6 triệu đồng cho mỗi gia đình với mong muốn các gia đình vượt qua tổn thất trước mắt.
Sớm ổn định cuộc sống.
Ngoài ra, đoàn cũng trao 17 suất quà cho những ngư dân được lực lượng kiểm ngư cứu nạn.
Mỗi suất 4 triệu đồng.
Nhân dịp này, Quỹ hỗ trợ ngư dân tỉnh Bình Định cũng đã hỗ trợ 2 triệu đồng.
Cho mỗi gia đình của 23 thuyền viên bị mất tích trên biển.
Hỗ trợ 10 triệu đồng cho gia đình hai chủ tàu bị chìm do bão số 9.